Whitmore là căn bệnh truyền nhiễm máu cấp tính nguy hiểm gây tổn thương cho nhiều cơ quan.
Các bệnh này được gọi là căn bệnh bị lãng quên vì vài năm trở lại đây chỉ ghi nhận lẻ tẻ số ca mắc.
Thế nhưng gần đây thì bệnh lại có dấu hiệu gia tăng nhanh.
Và chỉ trong tháng 8 vừa qua, Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội đã tiếp nhận 12 ca mắc Whitmore.
Trong đó có tới 4 ca tử vong.
Căn bệnh có tỷ lệ tử vong rất cao này lên tới 40% đang có nguy cơ bùng phát trở lại.
Bệnh nhân này vào điều trị tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai.
Trong tình trạng sốt cao, cánh mũi bị tổn thương nặng. Kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhân nhiễm vi khuẩn Whitmore.
Tuy nhiên tại cơ sở y tế chị bị chẩn đoán nhầm là nhiễm trùng huyết do tụ cầu.
Hiện bệnh nhân được điều trị bằng phác đồ đặc hiệu.
Nhỏ như hột gạo ấy thôi. Thì các bác sĩ bảo là sau khi tôi trị hết sốt thì cái mụn này cũng hết.
Thế nhưng nó không có hết, mà nó cứ từ từ nó lớn dần lên rồi càng ngày càng sốt cao.
Whitmore được mệnh danh là căn bệnh tái nổi, tỷ lệ tử vong cao.
Thời gian điều trị kéo dài, thời gian gần đây số ca mắc có xu hướng tăng.
Bệnh nhân tử vong là do biểu hiện tổn thương nhiều cơ quan và đi vào sốc.
Sốc trong Whitmore này cũng rất là nặng.
Nhiều bệnh nhân có thể đang điều trị và đến một tuần thứ hai rồi vẫn có thể dẫn đến sốc được.
Và suy đa tạng, tổn thương gan, tổn thương thận, tổn thương phổi, suy hô hấp, thế và trụy tim mạch.
Whitmore hiện nay chưa có vaccine phòng bệnh, lại thường bị phát hiện muộn do chẩn đoán nhầm.
Hiện nay chỉ có khoảng 5 đến 10% số bệnh nhân mắc được chẩn đoán đúng và điều trị.
Whitmore dễ xuất hiện ở bệnh nhân có các bệnh nền như.
Tiểu đường, thận, phổi.
Vì vậy, với các trường hợp mắc bệnh mãn tính, nếu xuất hiện tình trạng sốt cao.
Nhiễm trùng nhiều vị trí cần được lưu ý tới bệnh Whitmore để kịp thời phát hiện điều trị.
Các tuyến dưới chẩn đoán nhầm với cái bệnh là bệnh nhiễm trùng huyết do tụ cầu.
Một cái bệnh thứ hai là cũng cần phải lưu ý là các bác sĩ hay chẩn đoán nhầm.
Đó là bệnh nhân chẩn đoán nhầm với lao, lao toàn thể, lao phổi.
Hoặc là nhiều cái ổ áp xe, nhiều tổn thương nhiều nơi cũng chẩn đoán.
Và là do lao. Vi khuẩn Whitmore thường sống trong đất, nước, dễ lây lan qua các xây xước ngoài da.
Niêm mạc hoặc hít bụi từ đất chứa vi khuẩn.
Biện pháp dự phòng cơ bản nhất vẫn là che chắn tốt đường hô hấp trong môi trường khói bụi.
Tăng cường biện pháp phòng hộ trong lao động sinh hoạt, tránh để da bàn chân.
Bàn tay, các bộ phận trong cơ thể tiếp xúc với đất bẩn.